chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có link Facebook ở dưới ạ. Cơ quan công an khẳng định đây là thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh của lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng công an thành phố Hà Nội, đồng thời mời người này đến làm việc.
Với hành vi nêu trên, đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội đã củng cố hồ sơ, ra quyết định xử phạt anh Vũ Sơn Tê về hành vi.
Cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân với số tiền phạt 7,5 triệu đồng.
Như đã đưa tin, khoảng 23 h ngày 5 tháng 3, chị T lái xe ô tô mang biển kiểm soát 30H119XX di chuyển trên đường Trần Cung, hướng đi Phạm Văn Đồng.
Đã va chạm với xe máy của anh Nguyễn Việt A, sinh năm 1999, trú tại quận Bắc Từ Liêm, đang dừng sát vỉa hè, đối diện khu vực số 38 Trần Cung.
Sau khi xảy ra va chạm, nhận được tin báo, đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã đến hiện trường giải quyết.
Kiểm tra nồng độ cồn với chị T cho kết quả 0,573 mg trên một lít khí thở. Anh A không có nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đưa hai lái xe vào bệnh viện để xét nghiệm máu, kiểm tra chất kích thích nhưng không phát hiện và tạm giữ hai phương tiện nói trên.
Thời điểm xảy ra sự việc, nhiều người dân tụ tập rất đông theo dõi gây mất an ninh trật tự và đăng tải lên mạng xã hội.
Cùng lúc này, một số trang mạng xã hội đưa tin chị T tự xưng là cháu của một lãnh đạo Bộ Công an.
Qua lời khai của người phụ nữ và kết quả xác minh, lực lượng chức năng xác định chị T không có bất kỳ quan hệ gì với lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan chức năng xác minh để xử lý những trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật nêu trên.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông, sáng 12 tháng 3, LHT, người phụ nữ vi phạm nồng độ cồn, điều khiển chiếc xe ô tô va chạm giao thông trên đường Trần Cung, Hà Nội, đã bị xử phạt 35 triệu đồng, tước bằng lái xe 23 tháng.
Ngày 11 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành quyết định số 1345 QĐ-XPHC xử phạt vi phạm hành chính đối với Lương Hồng Tê, sinh năm 1988, trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội, lao động tự do, về hành vi điều khiển ô tô mà trong hơi thở có nồng độ cồn, theo điểm A khoản 10, điều 5, Nghị định 100 năm 2019 NĐ-CP, sửa đổi bổ sung tại Nghị định 123 năm 2021 NĐ-CP.
Với lỗi vi phạm nêu trên, Lương Hồng Tê phải chịu hình thức xử phạt hành chính 35 triệu đồng.
Người này còn bị tước quyền sử dụng bằng lái xe hạng B1 thời hạn 23 tháng kể từ ngày quyết định có hiệu lực thi hành ngày 11 tháng 3.
Ngoài ra, đối với hành vi vi phạm liên quan đến vụ tai nạn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đang củng cố hồ sơ để trình cấp có thẩm quyền ra quyết định xử phạt theo quy định.
Liên quan đến việc nữ tài xế vi phạm nồng độ cồn kịch khung ở phố Trần Cung.
Nhiều ý kiến thắc mắc vì sao thẩm quyền ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính vụ việc này là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Giải đáp nội dung này, một chuyên gia pháp lý thông tin, khoản 3 điều 75, Nghị định 100 năm 2019 NDCP được sửa đổi bởi khoản 27 điều 2, Nghị định 123 năm 2021 NDCP quy định về thẩm quyền xử phạt của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh trong lĩnh vực giao thông đường bộ như sau.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh có quyền.
Phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 75 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn, tịch thu tang vật, phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính.
Áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả quy định tại khoản 1 điều 4 nghị định này.
Thẩm quyền phạt tiền quy định tại khoản 1 điều 52 được xác định căn cứ vào mức tối đa của khung tiền phạt quy định đối với từng hành vi vi phạm cụ thể.
Vi phạm về nồng độ cồn có khung tiền phạt từ 30 đến 40 triệu đồng.
Với mức tối đa của khung tiền phạt của hành vi vi phạm nêu trên thuộc thẩm quyền ra quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện có thẩm quyền xử phạt vi phạm hành chính từ 20 đến 37,5 triệu đồng.
Còn Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã được phạt tiền đến 4 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ và 5 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường sắt.
Ngoài ra, tại Nghị định 100 năm 2019 NDCP.
Sửa đổi bổ sung tại Nghị định 123 năm 2021 NDCP cũng quy định thẩm quyền xử phạt của lực lượng công an nhân dân.
Tại Điều 76 Nghị định 100 năm 2019 NDCP.
Chiến sĩ công an nhân dân đang thi hành công vụ có quyền phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 500.000 đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ đường sắt.
Thủ trưởng đơn vị cảnh sát cơ động cấp đại đội, trưởng trạm, đội trưởng của người quy định tại khoản 1 điều này có quyền.
Phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 1,5 triệu đồng.
Đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Trưởng công an cấp xã, trưởng đồn công an, trưởng trạm công an cửa khẩu, khu chế xuất, tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn cảnh sát cơ động có quyền.
Phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 2,5 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tịch thu tăng vật, phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính có giá trị không vượt quá 5 triệu đồng.
Áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả quy định tại các điểm A và điểm C khoản 1 điều 4 của nghị định này.
Trưởng công an cấp huyện, trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Giao thông, trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ có quyền phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 15 triệu đồng.
Đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, tước quyền sử dụng giấy phép.
Chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn, tịch thu tang vật, phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính có giá trị không vượt quá 30 triệu đồng.
Giám đốc công an cấp tỉnh có quyền phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 37,5 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn, tịch thu tang vật, phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tư lệnh Cảnh sát cơ động có quyền phạt cảnh cáo, phạt tiền đến 75 triệu đồng đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tước quyền sử dụng giấy phép, chứng chỉ hành nghề có thời hạn hoặc đình chỉ hoạt động có thời hạn, tịch thu tang vật, phương tiện được sử dụng để vi phạm hành chính. Thưa quý vị, tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.